M 64 tuổi, đau đầu, tê bì, yếu liệt tay chân suốt 3 ngày, nguy cơ bị liệt, đi khám bác sĩ phát hiện tụ máu ngoài màng cứng tủy sống.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đức Anh, trưởng khoa ngoại thần kinh, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết.
Máu tụ ngoài màng tủy tự phát là sự tụ máu trong khoảng trống nằm giữa màng cứng và xương.
Đây là bệnh lý hiếm gặp, chỉ xuất hiện ở 1 trên 1 triệu người.
Ước tính chiếm khoảng 0,3 đến 0,9% các tổn thương ngoài màng cứng.
Riêng tại Bệnh viện Tâm Anh, thành phố Hà Nội, ghi nhận 2 ca kể từ khi thành lập.
Và đây là trường hợp đầu tiên điều trị bằng phương pháp nội soi.
Theo tiến sĩ Đức Anh, người bệnh không mắc bất kỳ bệnh nền nào, không sử dụng thuốc chống đông.
Tình trạng đau đầu xuất hiện cách đây vài tháng, bà M đã đi khám hai bệnh viện trước đó.
Và được chẩn đoán đau dây thần kinh chẩm trái.
Bác sĩ cho thuốc uống nhưng tình trạng tê bì tay chân không cải thiện.
Kết quả chụp MRI cho thấy khối máu tụ lớn ở vùng cổ kéo dài 6 cm từ đốt sống C3 đến C7 gây phù tủy cổ.
Qua khai thác tiền sử bệnh lý, các bác sĩ chẩn đoán người bệnh mắc máu tụ ngoài màng tủy tự phát.
Tức là không rõ nguyên nhân.
Bác sĩ chỉ định người bệnh phẫu thuật nội soi để loại bỏ khối máu tụ, giảm chèn ép cho tủy sống.
Tiến sĩ Đức Anh đánh giá, bệnh của bà M đã bước vào giai đoạn nguy hiểm.
Khối máu tụ có thể gây chèn ép tủy sống khiến người bệnh khó thở, suy hô hấp.
Nguy cơ tổn thương tủy cổ, liệt tứ chi, thậm chí liệt nửa người nếu không điều trị.
Các bác sĩ ngay lập tức phẫu thuật nội soi loại bỏ khối máu tụ.
Qua vết mổ có kích thước nhỏ khoảng 3 cm, bác sĩ đưa thiết bị chuyên dụng tiếp cận vùng cột sống chứa máu tụ.
Màn hình nội soi phóng đại vùng tổn thương giúp bác sĩ quan sát rõ và loại bỏ toàn bộ khối máu tụ.
Giải phóng tủy sống và dây thần kinh bị chèn ép.
Trước đây, các ca bệnh máu tụ ngoài màng tủy được điều trị bằng phương pháp kinh điển là mổ mở.
Tuy nhiên, với sự phát triển của y học hiện đại, phẫu thuật nội soi ra đời mang lại nhiều lợi ích trong điều trị bệnh lý này.
Đây là phẫu thuật ít xâm lấn, bảo tồn tối đa cấu trúc cột sống, giúp người bệnh phục hồi nhanh.
Ít đau, ít chảy máu, thẩm mỹ và hạn chế được tối đa tổn thương trong quá trình phẫu thuật.
Cho đến nay, y văn mới ghi nhận có hai trường hợp máu tụ ngoài màng tủy ở cột sống thắt lưng được phẫu thuật nội soi toàn bộ thành công.
Hai giờ sau mổ, người bệnh được đưa về khoa hồi sức.
Ngay trong ngày, người bệnh đã hồi phục tốt và được về khoa phẫu thuật thần kinh để tiếp tục chăm sóc.
Các bác sĩ hội chẩn cùng chuyên gia dinh dưỡng xây dựng phác đồ để người bệnh nhanh chóng phục hồi, cải thiện tốt.
2 ngày sau, bà M hết hẳn tình trạng tê bì tay chân, đau cổ.
Người bệnh có thể vận động nhẹ, sinh hoạt bình thường và được xuất viện sau 5 ngày.
Hiện chưa có nghiên cứu nào chỉ rõ ràng nguyên nhân gây máu tụ ngoài màng tủy tự phát.
Tuy nhiên, rối loạn đông máu, khối u, dị dạng mạch máu, nhiễm trùng hoặc chấn thương là những yếu tố nguy cơ có thể kể đến.
Người mắc tăng huyết áp, dùng thuốc chống đông có nguy cơ cao mắc bệnh.
Máu tụ ngoài màng tủy nếu không được phát hiện và kiểm soát tốt có nguy cơ tiến triển.
Chèn ép vào tủy sống và các dây thần kinh gây tổn thương khó phục hồi.
Ngoài ra, không rõ triệu chứng, dễ nhầm lẫn với các bệnh lý khác như là đột quỵ.
Cả hai bệnh lý này đều thuộc nhóm bệnh nguy hiểm, cần được điều trị khẩn cấp.
Do vậy, khi có biểu hiện đau cổ, lưng, suy giảm vận động, tê yếu tay chân.
Người bệnh cần đi khám sớm để ngăn chặn tổn thương thần kinh nghiêm trọng vĩnh viễn.
Đặc biệt với những người có yếu tố nguy cơ cao như sang chấn vùng cột sống.
Có bệnh lý về đông máu hoặc đang dùng thuốc chống đông.
Điều trị tụ máu ngoài màng tủy đòi hỏi phẫu thuật viên có kỹ năng.
Kinh nghiệm do nguy cơ tổn thương tủy rất cao.
Tiến sĩ Đức Anh nói thêm, bệnh tụ máu ngoài màng tủy khó phát hiện do nhiều cơ sở y tế.
Không đủ thiết bị chuyên dụng dẫn đến dễ bỏ sót trong quá trình chẩn đoán.
Vì vậy, người bệnh khi thăm khám cần lựa chọn cơ sở y tế có chuyên môn cao.
Trong lĩnh vực thần kinh, cột sống.
Để phòng tránh bệnh hiệu quả, tiến sĩ Đức Anh khuyến cáo.
Mỗi người nên xây dựng chế độ ăn uống lành mạnh.
Người có tiền sử mắc các bệnh lý nền, thần kinh, cột sống, tăng huyết áp.
Sử dụng thuốc chống đông nên tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Và chủ động tái khám sức khỏe định kỳ.
Người bệnh có dấu hiệu nghi ngờ tổn thương cột sống ngay lập tức đi khám.
Chụp phim MRI để loại trừ những tổn thương nguy hiểm.